Trên thế giới thì đại dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp khi mà tổng số ca mắc trên toàn cầu.
Thì đã chạm mốc là 20 triệu người, trong đó thì số ca tử vong là hơn 730.000 người.
Châu Mỹ vẫn là khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất khi chiếm tới hơn một nửa số ca mắc toàn thế giới.
Đáng chú ý, số ca mắc tại Mỹ đã vượt mốc 5 triệu, lan ra gần 20 bang.
Với số ca mắc mới bình quân hơn 50 mỗi ngày.
Dịch cũng lan rộng tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tâm dịch của châu Á là Ấn Độ đã ghi nhận 60.000 ca mắc mới và 1.000 ca tử vong trong ngày hôm qua.
Australia cũng ghi nhận số ca tử vong trong ngày cao kỷ lục là 17 ca và đều ở bang Victoria.
Trong khi số ca mắc mới là hơn
Còn tại Đông Nam Á, Indonesia và Philippines vẫn có thêm hàng nghìn ca mắc mới và hơn 60 ca tử vong.